Ủy ban nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng cho biết hầu hết các tàu thuyền ở khu vực đảo Bạch Long Vĩ.
Đã được kêu gọi về đất liền để tránh bão số 6. Chính quyền và nhân dân huyện đảo sẵn sàng ứng phó với cơn bão này.
Theo Ủy ban nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ, hiện tại lực lượng chức năng trên đảo tiếp tục rà soát tuyên truyền.
Để đảm bảo không có tàu thuyền trong vùng nguy hiểm khi có bão.
Một số phương tiện tàu thuyền nhỏ còn trong âu cảng đã được cẩu lên bờ.
Sáng nay hơn 300 người ở huyện đảo đã ra quân dọn dẹp bờ biển, thu gom rác và chằng chống một số công trình.
Theo yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Ủy ban Nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Chủ động kiểm tra công tác phòng chống bão và thực hiện nghiêm chế độ thông tin.
Báo cáo về văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố trước 17 giờ hàng ngày.